Cuối tháng 7 vừa qua, một em bé 12 tháng tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong vì sốt xuất huyết.
Và đây cũng là trường hợp bệnh nhi thứ tư tử vong vì căn bệnh này.
Sốt xuất huyết đang gia tăng khi mà đã có gần 60.000 trường hợp mắc bệnh trên cả nước.
Các em nhỏ có thể trạng non yếu và chưa biết cách tự chăm sóc bản thân.
Vậy nên các bậc phụ huynh cần cẩn trọng trong quá trình theo dõi cũng như điều trị cho trẻ.
Tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Bị sốt xuất huyết đến ngày thứ sáu, em Đạt bắt đầu có những biến chứng xuất huyết niêm mạc.
Chảy máu chân răng, chảy máu cam.
Các bác sĩ đã phải truyền tiểu cầu bằng máy để điều trị tích cực cho em.
Cho đến hiện tại, bệnh tình đã thuyên giảm.
May mắn một phần là khi bị sốt, em đã được gia đình cho đến bệnh viện ngay để theo dõi diễn tiến của bệnh.
Nhờ đó có thể kiểm soát kịp thời những biến chứng do sốt xuất huyết mà em gặp phải.
Bố mẹ cho uống thuốc hạ sốt, thuốc xong rồi thấy nó hạ được chút xong rồi vẫn lại lên tiếp.
Cứ như thế lâu lâu, thế nên là bắt đầu quyết định cho là đến sáng cho đến bệnh viện khám.
Tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Xanh Pôn Hà Nội.
Đa phần các bé đến khám, cấp cứu và điều trị nội trú tại đây đều là mắc sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ, giai đoạn nguy hiểm nhất là từ ngày thứ tư đến ngày thứ sáu.
Các triệu chứng sốt xuất huyết sẽ rõ rệt hơn và thậm chí một số biến chứng cũng có thể xảy ra.
Vậy nên các bậc phụ huynh cần theo dõi kỹ những triệu chứng của con em mình trong thời gian này. Thì những cái giai đoạn đầu đôi khi các cái triệu chứng sung huyết nó chưa nổi bật nên có thể sẽ nhầm lẫn. Những ví dụ như là bệnh nhân chỉ có sốt.
Hoặc là không đau mỏi quá nhiều, hoặc là trẻ cũng chưa mệt mỏi quá nhiều.
Thì cũng chưa có biểu hiện gì trên da và tập trung nhiều nhất vào ngày thứ năm là cái ngày mà nguy hiểm nhất.
Bệnh nhân có thể sốc, có thể chảy máu ồ ạt, cũng có thể thoát dịch, có thể suy hô hấp.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo hiện nay đang là cao điểm dịch sốt xuất huyết.
Để bảo đảm an toàn, các bậc phụ huynh nên hạ sốt cho con bằng paracetamol.
Tuyệt đối không dùng ibuprofen hay aspirin và không tự ý truyền dịch tại nhà cho trẻ.
Thì cái nhóm này nó đặc biệt là nó ảnh hưởng đến cái tiểu cầu.
Và nó có thể gây giảm tiểu cầu, tác dụng phụ của nó, side effect của nó là giảm cái số lượng tiểu cầu.
Vì vậy mà trong cái sốt xuất huyết thì chúng ta không sử dụng nhóm này để điều trị hạ sốt cho những cái bệnh nhân mà sốt xuất huyết.
Nếu không nó sẽ làm tăng nặng cái tình trạng số lượng tiểu cầu nó suy giảm xuống và nguy cơ chảy máu rất là cao.
Cái phần chuyển dịch.
Nên để là bác sĩ chỉ định và nên truyền ở các cơ sở y tế, không nên tự ý truyền ở nhà.
Không nên tự ý dịch truyền để chưa biết loại dịch truyền nào, ưu trương, nhược trương hay là cái gì đó.
Có thể lại còn ảnh hưởng đến cái cân bằng nội môi, rồi có thể ảnh hưởng đến các cái thành phần trong máu nữa, rất là nguy hiểm.
Sốt xuất huyết năm nay đang có nhiều diễn biến phức tạp và có nhiều ca có biến chứng nặng hơn so với cùng kỳ các năm.
Vì thế, nếu thấy con em mình có những biểu hiện.
Bất thường như sốt quá cao, xuất huyết lan rộng, tay chân lạnh, trẻ đang tỉnh táo bỗng lừ đừ.
Các bậc phụ huynh nên cho con đến cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán, theo dõi và điều trị theo phác đồ của bác sĩ.